Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Quang Hạ, 24 tuổi.
Chú xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, Kiên Giang về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói, trước khi bị bắt tạm giam, biết không thoát tội, Hạ đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và tự giao nộp hàng chục gói và viên ma túy tổng hợp nhằm được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 4, trong lúc đi giao thuốc lá điện tử cho khách ở Phương An Hòa.
Thành phố Rạch Giá thì Hạ bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá.
Mời về trụ sở làm việc vì Hạ có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Đồng thời công an nắm được Hạ đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Biết không thể qua mắt được cơ quan công an, Hạ đã đầu thú và tự giao nộp 35 bịch ma túy đá cùng 70 viên thuốc lắc.
Số ma túy giao nộp cho công an là do Hạ vừa đến tp Hồ Chí Minh mua với giá 51 triệu đồng.
Với mục đích đem nhà trọ ở thành phố Rạch Giá cất giấu để sử dụng.